Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm.
Theo đơn của bà Lê Mỹ An, trú tại phường Thới An, quận 12.
Tố cáo vợ chồng chị Trịnh Thị Mỹ Hương và Bùi Ngọc Chánh trú tại quận 12.
Có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn vay số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng rồi bỏ trốn, chiếm đoạt.
Qua xác minh thì Bùi Ngọc Chánh và Trịnh Thị Mỹ Hương không có mặt tại nơi cư trú, đi đâu không rõ.
Ngày 4 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát.
Điều tra đã ra quyết định truy tìm người đối với.
Một. Trịnh Thị Mỹ Hương, giới tính nữ, sinh ngày 12 tháng 9 năm 1961.
căn cước công dân số bảy trăm chín mươi một sáu nghìn một trăm linh năm nghìn ba trăm hai mươi bảy
chứng minh nhân dân cũ số hai trăm bốn mươi sáu bốn mươi bốn nghìn năm trăm năm mươi sáu
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Trên 23 trên 20 trên 7.
Quốc lộ 1A.
Phường Đông.
Hưng Thuận, quận 12.
hai bùi ngọc tránh sinh ngày bảy tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
căn cước công dân số bảy trăm chín mươi sáu nghìn ba trăm linh năm nghìn chín trăm bốn mươi hai
chứng minh nhân dân cũ số hai trăm bốn mươi sáu bốn mươi bốn nghìn năm trăm bảy mươi một
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Trên 23 trên 20 trên 7.
Quốc lộ 1A, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Đề nghị những ai biết thông tin về Bùi Ngọc Chánh và Trịnh Thị Mỹ Hương.
thì cung cấp bài tập của bộ tổng thống

Phòng cảnh sát hình sự đội 8.
Địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo.
phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Gặp cán bộ thụ lý.
Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh.

Để tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt và di lý đối tượng Lư Minh Phương.
Tuổi, trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Mang hai lệnh truy nã trốn ra vùng biển Cà Mau.
Để về trụ sở để xử lý.
Đầu năm 2020, Phương bị kết án phạt tù.
Sáu tháng tù giam về tội đánh bạc.
Sau đó Phương đã làm đơn xin hoãn thi hành án.
Với lý do ở nhà chăm sóc cha mẹ đau bệnh nặng.
Đến tháng 3 năm 2020, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã.
Sau đó Phương trốn đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục tham gia một vụ đánh bạc và bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong thời gian được công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Cho bảo lãnh tại ngoại thì Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau hơn 2 năm trốn ở vùng biển huyện U Minh của tỉnh Cà Mau.
Lư Minh Phương đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.